Trại giam Đại Bình thuộc Cục C10 Bộ Công an đã phát lệnh truy nã trên toàn quốc đối với Trần Văn Tuân, sinh năm 1984, quê quán xã Trường Trung, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, bỏ trốn khỏi trại giam khi đang chấp hành án tù về tội giết người.
Phạm nhân Trần Văn Tuân đang chấp hành án 20 năm tù về tội giết người, đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Theo quyết định truy nã của trại giam Đại Bình, đặc điểm nhận dạng của Trần Văn Tuân là cao 1m60, tóc ngắn, sống mũi lõm, đối tượng có dấu vết riêng là vệt sẹo thẳng 1 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và dẫn giải đối tượng Trần Văn Tuân đến cơ quan công an, Viện Kiểm sát Nhân dân và Ủy ban Nhân dân xã, phường, thị trấn nơi gần nhất.
Mọi thông tin về người cung cấp thông tin sẽ được bí mật theo quy định.